Cái hệ miễn dịch bình thường ấy, thì khi mà virus vi khuẩn xâm nhập vào thì cơ thể chúng ta sẽ có những cái điều tiết phản ứng như thế nào để bảo vệ cơ thể ạ?
Mỗi khi mà có tác nhân từ bên ngoài xâm nhập vào cơ thể thì phản ứng chung của hệ thống miễn dịch là sẽ tìm cách nhận biết xem là tác nhân đấy có nên để tiêu diệt hay không.
Hay cho nó chung sống hòa bình với cơ thể.
Thì nó sẽ thông, tôi nói hơi sâu một tí về vấn đề này, thì nó sẽ thông qua cái hệ thống gọi là hệ thống lympho bào T.
Đầu tiên là hệ thống lympho bào T nhận diện được những cái tác nhân đấy đó.
Trong hệ thống lympho bào T thì nó sẽ có hai cái tế bào nó gọi là TH.
Tức là T để nhận diện và điều phối cái việc sản xuất ra các cái yếu tố để chống lại cái tác nhân đấy.
T2 là T.
TC tức là T gây độc để sản xuất ra những cái tác nhân để chống lại cái yếu tố từ bên ngoài vào.
Tuy nhiên nếu như có sự mất cân bằng giữa TH và TC.
Nếu TH nhận diện một cách thái quá cái hệ thống đấy.
Mà TC lại thấy là tôi không sản xuất đủ.
Thì tức là TC bị thiếu, các cái sản xuất các cái yếu tố chống lại nó sẽ thiếu.
Cho nên một cái hệ thống miễn dịch thật khỏe mạnh.
Tức là sẽ có sự hoạt động rất là nhịp nhàng giữa cả TH, TC.
Điều phối và sản xuất.
Cho nên là nếu như có sự mất cân bằng giữa nhận biết và việc sản xuất.
Thì nó sẽ gây ra cái không nhận diện được những cái tác nhân.
Cũng không sản xuất được những cái yếu tố bảo vệ để loại bỏ những cái tác nhân đấy.
Cho nên là những cái tác nhân gây bệnh nó sẽ dễ dàng phát huy.
Hơn nữa, trong cơ thể nó còn có một cái hệ thống nữa.
Nó gọi là các cái hệ thống bảo vệ của cơ thể.
Đó là các cái cytokine.
Khi mà có tác nhân gây bệnh từ ngoài xâm nhập vào.
Thì các cytokine sẽ được sản xuất thông qua các hệ thống của lympho bào.
Thì các cytokin thì nó sẽ gồm có hai cái thành phần.
Đó là cytokine gây viêm và cytokine chống viêm.
Cho nên trong những cái trường hợp mà có cái tác nhân từ bên ngoài vào.
Tùy vào cái điều phối của cơ thể.
Thì cơ thể sẽ sản xuất ra hoặc là yếu tố chống viêm nhiều hơn.
Hoặc là yếu tố gây viêm nhiều hơn.
Cho nên nếu như có sự mất cân bằng giữa cái chuyện là sản xuất ra cái gây viêm nhiều hơn.
Hay chống viêm nhiều hơn.
Thì nó có thể gây ra bệnh do chính cơ thể mất cân bằng giữa việc sản xuất giữa các cái yếu tố bảo vệ.
Như vậy là không phải là lúc.